Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã trình Chính phủ lịch nghỉ Tết âm lịch Tân Sửu và Quốc khánh năm 2021.
Bộ đề xuất phương án nghỉ 2 ngày trước Tết, 3 ngày sau Tết Tân Sửu.
Do mùng 2 và mùng 3 Tết âm lịch trùng vào thứ Bảy và Chủ nhật là ngày nghỉ hàng tuần.
Do đó sẽ được nghỉ bù vào mùng 4 và mùng 5 Tết âm lịch.
Với phương án này, công chức viên chức nghỉ Tết âm lịch 7 ngày liên tục.
Từ ngày mười tháng 2 năm 2021 đến ngày 16 tháng 2 năm 2021 dương lịch.
Tức ngày 29 tháng Chạp năm Canh Tý đến mùng 5 tháng Giêng năm Tân Sửu.
Với lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9, công chức viên chức dự kiến được nghỉ 4 ngày.
Từ thứ năm ngày mùng 2 tháng 9 đến chủ nhật ngày mùng 5 tháng 9.
Trong đó 2 ngày nghỉ lễ dịp Quốc khánh và 2 ngày nghỉ cuối tuần.